Vào dịp cuối năm, công đoàn các công ty than thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã tích cực phối hợp với các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh vận tải tổ chức những chuyến xe miễn phí đưa công nhân về quê đón Tết.
Có thể nói đây là việc làm có ý nghĩa thiết thực, thể hiện sự quan tâm chăm lo tới người lao động của các đơn vị để công nhân về quê ăn Tết được thuận lợi, nhanh chóng, an toàn.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã bố trí hơn 100 xe ô tô đưa đón 5.000 công nhân về quê đón Tết và trở lại làm việc sau Tết.
Với những công nhân không cùng lộ trình được hỗ trợ từ 300 đến 500 nghìn đồng.
Song song với việc tổ chức cho công nhân về quê ăn Tết, Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã tổ chức nhiều hoạt động thăm và tặng quà cho các gia đình công nhân lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, công nhân tiêu biểu xuất sắc tại các đơn vị.
Việc quan tâm đến đời sống công nhân vào dịp Tết đã tạo điều kiện thuận lợi cho rất nhiều công nhân, nhất là công nhân có hoàn cảnh khó khăn và ở quê xa về ăn Tết an toàn, tiện lợi, tiết kiệm và sau Tết trở lại làm việc đúng thời gian quy định.